Truyền thông Hàn Quốc và Canada đã đánh giá cao công tác kiểm soát dịch bệnh COVID-19 của Việt Nam.
Đồng thời đánh giá thành tiệu này đã và đang giúp cho Việt Nam củng cố lòng tin với các nhà đầu tư toàn cầu.
Tờ báo kinh tế Chosun Biz của Hàn Quốc nhận định Việt Nam là một trong những quốc gia thành công nhất trên thế giới.
Trong cuộc chiến chống COVID-19 khi đến nay chỉ có 270 ca bệnh và không có trường hợp nào tử vong.
Tờ báo cũng nêu việc hàng loạt nhà máy Samsung đã phải ngừng hoạt động ở nhiều nước, trừ chi nhánh ở Việt Nam.
Trong khi đó, tờ Hill Times của Canada cho rằng chính phủ nước này cần nhìn nhận Việt Nam như một đối tác quan trọng.
Khi tìm kiếm sự hợp tác trong công tác kiểm soát dịch cũng như ký kết các hợp đồng cung cấp thiết bị bảo hộ y tế.
Theo tờ báo, trên cơ sở phát triển quan hệ thương mại song phương thời gian qua và thành công của Việt Nam trong kiểm soát dịch.
Canada có thể tìm kiếm hỗ trợ trong bình ổn dịch trong nước và đóng góp cho cuộc chiến chống COVID-19 toàn cầu.